Việc mở rộng diện lấy ý kiến của nhân dân trong quá trình giám sát xây dựng Đảng nói chung và xây dựng đội ngũ cán bộ nói riêng. Đặc biệt, trong dự thảo văn kiện Đại hội 13 nhấn mạnh việc phải có cơ chế tạo điều kiện cho nhân dân thật sự tham gia vào quá trình xây dựng, giám sát đội ngũ cán bộ. Chúng ta đang ở bên thềm đại hội đến nơi rồi. Dân sẽ có tiếng nói đóng góp vào văn kiện của Đảng, góp ý với Đảng về vấn đề lựa chọn cán bộ. Công tác nhân sự rất là quan trọng. Làm thế nào chọn được đúng người có tài có đức. Mà đức là gốc, tài là quan trọng. Cho nên đấy, ở đây nó liên quan đến câu chuyện dân chủ. Dân chủ trong Đảng, dân chủ trong xã hội phải được thực hành rộng rãi và phải trở thành thực chất để chúng ta lắng nghe được tiếng nói của người dân từ cơ sở. Bên cạnh những quy định của Trung ương về công tác cán bộ, về mở rộng.